Nó chỉ vào 2 năm là đã được thu rồi, còn với con trai nước biển thì phải nuôi từ 5 năm đến 7 năm thì mới được thu một lứa.
Tỷ lệ đậu ngọc của mình ấy thì.
Hiện tại bây giờ là đã đến.
bảy mươi tám mươi đậu ngọc rồi
Còn cái chai nước biển.
Thì nó tỷ lệ đậu ngọc nó có 25% thôi.
Bắt trai sông Nhà Ngọc.
Là kỹ thuật đòi hỏi người làm phải rất tỉ mỉ.
Từng công đoạn, bởi để có được.
Những viên ngọc chất lượng cao.
Người nuôi trai lấy ngọc cần hết sức chú ý.
Về thức ăn, thời tiết cũng như.
Thời điểm thích hợp để cấy chai.
Việc nuôi chai nước ngọt lấy ngọc cấy ghép nhân.
Vào túi tinh thay vì cấy vào nội tạng.
Như chai nước mặn. Phương pháp này.
Rất công phu từ vệ sinh môi trường nước.
Chọn nhiệt độ phù hợp đến thức ăn.
Đặc biệt, kỹ thuật cấy ghép tế bào chai.
Là công đoạn khó nhất.
Ở khâu này, người nuôi sử dụng các dụng cụ.
Chuyên dụng cắt con trai non từ 8 đến 12 tháng.
Để tạo ra các miếng.
Có kích thước 0,22 mm.
Tương ứng với các viên nhân.
Mỗi con trai sẽ được cấy hai nhân.
Trên hai màng áo ngoài.
Ngọc trai nước biển là họ cấy vào nội tạng.
Do vậy là nó bị dính nám đấy.
Thì phải đưa sang Nhật.
Và đưa sang những nước lớn để.
Đánh bật cái lớp lám đấy ra khỏi.
Cái lớp ngọc. Thế nhưng mà.
Cái ngọc trai nước ngọt này của mình thì.
Mình cấy vào cái túi tinh của con trai.
Do vậy là đã được viên ngọc nào là đẹp luôn.
Viên đấy và lên vòng trực tiếp.
Không cần phải qua bất kỳ một công đoạn xử lý nào.
Gắn vòng trực tiếp.
Chi phí một con trai để nuôi và cấy ghép.
Khoảng 50.000 đồng. Trong khi đó.
Giá bán một viên ngọc chai giao động từ hai trăm.
Đến 800.000 đồng.
Những viên ngọc trai.
Đẹp có giá lên tới hàng triệu đồng.
Nguyên liệu để sản xuất ngọc chai.
Nhân tạo của nước ta hiện đang.
Nhập khẩu từ các nước như Nhật Bản.
Hàn Quốc và Hồng Kông.
Và ba quốc gia này cũng là những thị trường.
Tiêu thụ rất lớn trang sức ngọc trai.
Vì vậy có thể nói.
Nghề nuôi cấy ngọc chai hiện nay.
Có rất nhiều tiềm năng để phát triển.
Thành một ngành công nghiệp hướng tới xuất khẩu.